Lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 1954, mùng 7 tháng 5 2004, được Đảng, Nhà nước, Bộ Chính trị, Ban Bí thư quyết định tổ chức ở quy mô cấp quốc gia.
Đây là sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa tầm vóc, giá trị to lớn, qua đó nhằm khơi dậy tinh thần yêu nước, chủ nghĩa cách mạng, ý chí quyết chiến quyết thắng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ kỷ niệm năm nay có nhiều hoạt động lớn, trong đó đặc biệt là lễ diễu binh, diễu hành, thu hút đông đảo sự quan tâm theo dõi của cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Từ cuối tháng 2 năm 2024, rất nhiều đoàn xe chở cựu chiến binh từ các tỉnh thành phố như Hải Phòng, Hà Nội, Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Thái Bình, Thanh Hóa về Điện Biên với niềm mong muốn được tận mắt thấy đồi A1, đồi E, đồi D, bộ chỉ huy chiến dịch ở Mường Phăng.
Các máy bay mang cờ đảng.
Cờ Tổ quốc bay qua lễ đài trong buổi tổng duyệt.
Lễ meeting sẽ bắt đầu lúc 7 giờ 45 phút bằng 21 loạt pháo lễ trên nền nhạc quốc ca.
Khi tại sân vận động tỉnh diễn ra lễ chào cờ, cũng là lúc các máy bay mang cờ Đảng, cờ Tổ quốc bay qua lễ đài.
Tiếp đến là biểu diễn trống hội, trình diễn nghệ thuật, công bố quyết định đón nhận huân chương khen thưởng.
Tiếp ngay sau đó là lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ với sự tham gia của hơn 12.
Khách mời của chương trình buổi lễ bao gồm lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các tỉnh thành phố và đại biểu tỉnh Điện Biên khoảng 900 đại biểu.
Theo ban tổ chức, tính đến ngày 16 tháng 4 năm 2024, có 270 đại biểu quốc tế, phóng viên báo chí nước ngoài khẳng định tham dự.
Trong đó có Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào Chanamot Chanialat, Phó Thủ tướng Campuchia Nét Saveun.
Bộ trưởng Bộ Quân đội và Quốc vụ khanh phụ trách về cựu chiến binh và ký ức chiến tranh của Pháp.
Chương trình cụ thể: nghi lễ chào cờ, tuyên bố lý do, giới thiệu đại biểu, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đọc diễn văn kỷ niệm.
Phát biểu của đại diện chiến sĩ Điện Biên Phủ, phát biểu của đại diện thế hệ trẻ, nghi lễ trao huân chương độc lập hạng nhất cho tỉnh Điện Biên.
Dân công hỏa tuyến tham gia diễu hành, các khối diễu binh diễu hành gồm lực lượng vũ trang, dân quân tự vệ, cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, công nhân, nông dân, trí thức, thanh niên, phụ nữ, khối các dân tộc Tây Bắc, khối nghệ thuật.
Cụ thể, Bộ Quốc phòng có đội pháo lễ, không quân, tiêu binh lễ đài và 5 khối đứng. Bộ Công an gồm 2 khối đứng và 9 khối diễu binh diễu hành. Cùng với đó là khối nghi trượng, khối cờ đảng, cờ tổ quốc, 16 khối diễu binh và đặc biệt là khối dân công hỏa tuyến.
Tỉnh Điện Biên tham gia diễu binh diễu hành gồm 3 khối nghi trượng, khối diễu binh nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc và 88 khối diễu hành quần chúng.
Trước ngày diễn ra lễ kỷ niệm, sẽ có lễ viếng các anh hùng liệt sĩ.
Và thăm các di tích lịch sử ở Điện Biên.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc chào mừng 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và màn pháo hoa tầm cao tại quảng trường mùng 7 tháng 5.
Tính đến ngày 5 tháng 5, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước đã hoàn tất lễ sơ duyệt và tổng duyệt.
Chương trình tổng duyệt vào sáng ngày 5 tháng 5 sẽ diễn ra thành công tốt đẹp, thu hút hàng vạn vạn người dân địa phương và du khách trong nước quốc tế theo dõi.
Trong đó có nhiều khán giả nhí và cả những cụ già đã hơn 100 tuổi.
Rất nhiều du khách nhí và các cụ ông cụ bà có mặt từ rất sớm để xem chương trình tổng duyệt.
Ở tuổi 102, cụ Nguyễn Văn Khôi, thành phố Điện Biên vẫn nhờ con cháu đưa ra khu vực phía trước bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ để xem tổng duyệt diễu binh, diễu hành.
Cụ Khôi xúc động chia sẻ, đến mùng 7 mới chính lễ, nhưng chắc ngày đó người đông nên rất khó đi vì tôi tuổi cao rồi.
Xem máy bay trực thăng bắn pháo lễ và các đoàn diễu hành thật đẹp và hoành tráng. Tổng duyệt còn thế này, chắc chắn ngày lễ chính còn hoành tráng hơn nữa.
Các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 5 năm 2024, bao gồm.
Ngày 5 tháng 5 có các chương trình tổng duyệt lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Trưng bày ảnh về các cuộc đua xe đạp cúp báo Quân đội Nhân dân, tổ chức chặng 5 quanh thành phố Điện Biên Phủ, lễ bế mạc và trao thưởng chặng 4, chặng 5 tại quảng trường mùng 7 tháng 5.
Đến tối cùng ngày có các chương trình cầu truyền hình trực tiếp về chiến thắng Điện Biên Phủ tại sân hành lễ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ và tổng duyệt chương trình nghệ thuật đặc biệt tại quảng trường mùng 7 tháng.
Ngày 6 tháng 5, có các hoạt động lễ viếng anh hùng liệt sĩ và thăm các di tích lịch sử tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, di tích đồi A1, Trung tâm đề kháng Him Lam.
Cùng với đó là chương trình nghệ thuật đặc biệt và màn bắn pháo hoa tầm cao được diễn ra tại quảng trường mùng 7 tháng 5.
Ngày 7 tháng 5 năm 2024 sẽ có các hoạt động lễ dâng hương, dâng hoa tại đền thờ liệt sĩ tại chiến trường Điện Biên Phủ, lễ kỷ niệm diễu binh diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Theo đó, ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân và dân Việt Nam lập nên kỳ tích chấn động địa cầu khi đập tan tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, pháo đài bất khả xâm phạm.
Đây là kết quả của nhiều yếu tố hợp thành mà ngọn nguồn chính là bản lĩnh trí tuệ và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Chiến thắng lừng lẫy Nam Châu còn là thực tiễn sinh động, minh chứng hùng hồn và bất tử về sức mạnh của lòng yêu nước, chủ nghĩa anh hùng cách mạng, đồng thời là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân Việt Nam trong thời đại mới.
Chiến tranh nhân dân, toàn dân đánh giặc là nội dung đặc sắc của nghệ thuật quân sự, là quy luật giành thắng lợi trong tiến hành chiến tranh của dân tộc Việt Nam, kế thừa truyền thống quy luật đó.
Trong kháng chiến chống thực dân Pháp nói chung và trong chiến dịch Điện Biên Phủ nói riêng, Đảng ta chủ trương thực hiện chiến tranh nhân dân, toàn dân đánh giặc.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ đã có hàng vạn dân công tham gia tải thương, gùi lương thực, thực phẩm, vũ khí, trang bị vào phục vụ chiến trường, xẻ núi bạt đèo cho bộ đội ta kéo pháo vào trận địa.
Chưa bao giờ khí thế lại trào dâng mãnh liệt đến như vậy. Đường lối chiến tranh nhân dân đã quy tụ và tạo thành sức mạnh để chiến đấu và chiến thắng.
Diễn ra ở địa hình rừng núi hiểm trở, xa hậu phương, giao thông liên lạc rất khó khăn để đáp ứng một khối lượng lớn vật chất hậu cần, kỹ thuật cho chiến dịch.
Đảng đã phát huy cao độ sức mạnh tổng hợp của cả hậu phương và tiền tuyến nhằm cung cấp đầy đủ, kịp thời mọi yêu cầu của bộ đội trong suốt quá trình diễn ra chiến dịch.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bộ Chính trị hạ quyết tâm toàn dân, toàn Đảng và Chính phủ nhất định đem toàn lực chi viện cho chiến dịch Điện Biên Phủ và nhất định làm mọi việc cần thiết để giành toàn thắng cho chiến dịch này.
Theo đó, trên cả nước đã diễn ra một cuộc tổng động viên sức lực quy mô lớn chưa từng có. Công nhân, nông dân, trí thức, học sinh, nhà buôn, rồi cả một số địa chủ, tư sản đã đóng góp, góp công, góp của, chi viện cho mặt trận. Tính chung.
Trong chiến dịch, nhân dân ta đã đóng góp 25.560 tấn gạo, 226 tấn muối, 1.909 tấn thực phẩm, 26.453 lượt dân công, 20.991 xe đạp thổ, 1.800 mạc nứa, 756 xe thô sơ, 914 con ngựa thổ và 3.130 chiếc thuyền.
Đó là một sự nỗ lực phi thường thể hiện bản lĩnh của một dân tộc, một đất nước còn nghèo nàn, lạc hậu, đang phải tiến hành cuộc kháng chiến trường kỳ, đầy gian khổ, hy sinh.
Theo Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hùng Oanh, Hiệu trưởng Trường Sĩ quan Chính trị Bộ Quốc phòng, thực tiễn chiến dịch Điện Biên Phủ cho thấy rằng.
Truyền thống sức mạnh đại đoàn kết toàn dân đã được phát huy cao độ, hòa quyện với tinh thần quyết chiến quyết thắng và khát vọng hòa bình.
Đường lối chiến tranh nhân dân, toàn dân đánh giặc thực sự trở thành nguồn sức mạnh tinh thần vô địch, chuyển hóa thành sức mạnh vật chất để chiến thắng.
Thế trận chiến tranh nhân dân là tổng thể các biện pháp tổ chức, bố trí, triển khai lực lượng, phương tiện nhằm tạo thế có lợi và phát huy cao nhất sức mạnh để giành thắng lợi.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, thế trận chiến tranh nhân dân được Bộ Tổng Tư lệnh chủ động hoạch định sớm, tổ chức tiến hành bằng nhiều biện pháp sáng tạo phù hợp với từng chiến trường, từng giai đoạn.
Đặc biệt, thế trận chiến tranh nhân dân trong chiến dịch Điện Biên Phủ được xây dựng rộng khắp, thực sự là một trận đồ bát quái, đánh địch cả ở đằng trước mặt và đằng sau địch, đánh địch ở các chiều, các hướng.
Từ nghiên cứu kỹ lưỡng về địch cùng với chiến trường Điện Biên Phủ, Bộ Tổng Tư lệnh đã triển khai lực lượng trên 4 chiến trường chủ yếu khác là chiến trường Tây Bắc Thượng Lào, chiến trường Đông Bằng Bắc Bộ, chiến trường Trung Hạ Lào Đông Bắc Campuchia và chiến trường Tây Nguyên.
Từ thế bố trí đó, ta đã tạo ra thế trận chiến tranh nhân dân rộng khắp, kìm giữ địch trên các chiến trường trọng điểm, đồng thời phá thế tập trung khối chủ lực địch, buộc địch phân tán dàn mỏng lực lượng.
Thế trận chiến tranh nhân dân rộng khắp ở cả ba nước Đông Dương làm cho hơn 80% lực lượng cơ động của quân Pháp đã bị phân chia, tạo ra thế trận có lợi để ta tiêu diệt địch ở chiến trường Điện Biên Phủ.
Đặc biệt, thế trận chiến tranh nhân dân được tổ chức ngày càng chặt chẽ, tạo thế cải sen giữa ta và địch trên một không gian rộng.
Lớn, kết hợp bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và dân quân du kích, tạo nên một thế trận chiến lược hiểm hóc, vừa thực hiện được bao vây, chia cắt, kìm hãm địch, vừa tạo ra thế chủ động, tiến công địch.
Bản lĩnh, trí tuệ và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam trong chiến dịch Điện Biên Phủ còn được thể hiện ở tinh thần quyết chiến quyết thắng của toàn thể dân tộc.
Nhất là các chiến sĩ xung kích ngoài mặt trận, trực tiếp chiến đấu chống lại quân thù.
Chiến dịch Điện Biên Phủ là cuộc tổng giao chiến, trận lớn nhất với những nỗ lực cao nhất về quân sự của cả ta và địch.
Cho nên, ở đây đã diễn ra cuộc chiến đấu vô vàn khó khăn, gian khổ, với nhiều tổn thất, hy sinh.
Song dưới sự lãnh đạo của Đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh, đã khơi dậy và phát huy cao nhất nguồn sức mạnh tinh thần vô địch của dân tộc.
Chủ nghĩa yêu nước kết thành ý chí quyết chiến quyết thắng, làm cho chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam được phát huy cao độ.
Lập nên những chiến công rực rỡ. Đó là tinh thần dám đánh, biết đánh và quyết thắng.
Mặc dù lần đầu tiên quân đội ta đối đầu với một đội quân chủ lực trong một trận đánh công kiên lớn.
Nhưng nhờ có sức mạnh chính trị, tinh thần, kỷ luật và thế trận hợp lý, đã phát huy được thế mạnh của ta, khắc chế được sức mạnh của địch.
Đặc biệt, thông qua quán triệt các mệnh lệnh của chỉ huy trưởng chiến dịch về tăng cường ý thức chấp hành kỷ luật chiến trường.
Thực hiện việc chuyển phương châm tác chiến từ đánh nhanh.
Giải quyết nhanh sang đánh chắc tiến chắc và tiến hành học tập, kiểm thảo, chỉnh quân chính trị.
Phát động căm thù trong và sau mỗi đợt tiến công của chiến dịch đã làm cho ý chí quyết chiến quyết thắng.
Chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam được phát huy cao nhất trong cán bộ chiến sĩ và thanh niên, dân công tham gia chiến dịch.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, đường lối kháng chiến đúng đắn, sáng tạo.
Mà mục tiêu tối cao, bao trùm nhất là giành độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc, xây dựng chế độ dân chủ, nhân dân.
Được cụ thể hóa vào mục tiêu, nhiệm vụ, phương thức tác chiến chiến dịch đã phát huy sức mạnh tổng hợp của chiến tranh nhân dân.
Quy tụ phát huy được sức mạnh của toàn dân tộc, tạo nên sự đồng thuận, thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Bên cạnh đó, thành công nổi bật trong xây dựng, củng cố, phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ là Đảng đã hoạch định được một cách đúng đắn đường lối, chính sách cụ thể.
Nhằm tập hợp lực lượng đoàn kết của toàn dân, thực hiện thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ chiến dịch đã đề ra.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc đã được xây dựng trên cơ sở truyền thống yêu nước, đường lối kháng chiến của Đảng.
Với mục tiêu là độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Đó là sợi chỉ đỏ, chất keo gắn kết mọi tầng lớp nhân dân trong khối đại đoàn kết toàn dân, toàn dân tộc.
Tạo nên sức mạnh để nhân dân ta vượt qua mọi khó khăn thử thách, quyết tâm chiến đấu, hy sinh để bảo vệ độc lập dân tộc.
Sức mạnh chính trị, sức mạnh tinh thần của quân và dân ta trong chiến thắng Điện Biên Phủ còn đến từ bản chất của cuộc chiến tranh chính nghĩa.
Tinh thần yêu chuộng hòa bình, sẵn sàng tìm kiếm các giải pháp hòa bình để kết thúc chiến tranh trên cơ sở nguyên tắc đảm bảo độc lập.
Chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam, được nhân dân tiến bộ và ưa chuộng hòa bình trên thế giới đồng tình ủng hộ.
Trước trận quyết chiến của chiến lược tại Điện Biên Phủ, giáng đòn quyết định vào cuộc chiến tranh xâm lược của thực dân Pháp.
Thông điệp mong muốn giải quyết hòa bình của chiến tranh của Việt Nam cũng đã tạo ra sự đồng tình, ủng hộ, phối hợp và giúp đỡ mạnh mẽ hơn nữa của nhân dân thế giới cũng như bạn bè quốc tế.
Sự giúp đỡ to lớn của quốc tế, trước hết là của nhân dân Lào, nhân dân Campuchia và các nước trong hệ thống xã hội chủ nghĩa về nhiều mặt.
Vừa là nguồn lực vật chất, vừa là nguồn lực sức mạnh chính trị, sức mạnh tinh thần, góp phần tạo nên thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
70 năm sau ngày lịch sử ấy, chiến thắng Điện Biên Phủ vẫn để lại những bài học quý, những kinh nghiệm vô giá.
Trong đó có bài học về phát huy sức mạnh chính trị, tinh thần của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Kết hợp sức mạnh vật chất với sức mạnh chính trị, tinh thần, động viên cao nhất sức mạnh tinh thần tại những thời điểm khó khăn.
Hoặc mang tính bước ngoặt để thực hiện mục tiêu đưa cách mạng đến thắng lợi.